Và iPad không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Hiện đối tượng cùng với toàn bộ tang vật đã được tổ công tác bàn giao cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiến hành xác minh, điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật. Và thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.